Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành chỉ thị về tăng cường chỉ đạo kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và tuyển sinh đại học giáo dục nghề nghiệp năm 2020, trong đó nêu rõ trách nhiệm của các bộ ngành địa phương.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo chịu trách nhiệm chung về kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và ban hành các văn bản chỉ đạo, quy chế, hướng dẫn và triển khai kế hoạch tổ chức kỳ thi và tuyển sinh.
Đồng thời chủ động xử lý kịp thời các vấn đề phát sinh, ra đề thi đáp ứng yêu cầu của kỳ thi.
Cung cấp chính xác, đầy đủ, kịp thời các quy định, thông tin cần thiết về kỳ thi và công tác tuyển sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng phải giải đáp kịp thời những băn khoăn thắc mắc của thí sinh và người dân.
Về những nội dung liên quan đến kỳ thi và tuyển sinh, chỉ thị yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Trực tiếp là Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, thành phố chịu trách nhiệm tổ chức kỳ thi trên địa bàn.